Vào ngày 8 tháng 10, thông tin từ Ủy ban Nhân dân huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam cho biết, trên địa bàn vừa xảy ra một vụ nước lũ cuốn trôi nhóm 5 người khiến một người mất tích.
Theo thông tin ban đầu, vào 4 giờ sáng ngày hôm nay, ngày 8 tháng 10, một nhóm 5 người đi chợ từ thôn Lệ Bắc, xã Duy Châu, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam sang chợ La Tháp để bán nông sản.
Khi đi qua đoạn trũng thì bị dòng nước chảy xiết cuốn trôi 5 người. Lúc này bốn người níu được một cành cây ven đường nên thoát nạn, người còn lại thì không may bị nước cuốn trôi mất tích.
Hiện các lực lượng của xã Duy Châu, huyện Duy Xuyên đang tiếp tục tìm kiếm nạn nhân và hai đầu của đoạn đường đã được các lực lượng chức năng chốt chặn không cho người dân qua lại, đề phòng có thêm sự việc đáng tiếc xảy ra.